Những chiến sĩ áo trắng Cuba trên các chiến tuyến chống COVID-19.
Trong báo cáo trình lên Ủy ban Đối ngoại và Thống nhất thuộc Quốc hội Hàn Quốc ngày hôm nay 25 tháng 8,
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-jung cho biết sẽ nỗ lực chuyển đổi cục diện.
Giải tỏa tình trạng bế tắc hiện nay trong mối quan hệ giữa hai miền Triều Tiên.
Bộ trưởng Lee In-jung cho biết sẽ nỗ lực khôi phục quan hệ Triều Tiên.
Thông qua tìm kiếm kênh đối thoại chính thức giữa hai bên.
Xúc tiến hợp tác thực chất trong các lĩnh vực như y tế, đối phó với thiên tai.
Khắc phục sự cố môi trường, kết nối và hiện đại hóa các tuyến đường sắt và đường bộ liên triều.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cũng sẽ chủ động hợp tác nhân đạo với Triều Tiên.
Một cách nhất quán, tách biệt với tình hình chính trị và quân sự.
Trong báo cáo liên quan khác, đại diện Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cũng nhấn mạnh.
Sẽ nỗ lực tiếp thêm động lực cho việc nối lại đối thoại với Bình Nhưỡng.
Nhà chức trách Trung Quốc và Triều Tiên ngày hôm nay đã ban bố cảnh báo.
Bão Ba Vi có thể gây mưa to gió lớn tại nhiều địa phương.
Bão Bavi là cơn bão số 8 đối với cả Trung Quốc và Triều Tiên.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc tiếp tục đưa ra cảnh báo vàng.
Mức cảnh báo thứ hai trong hệ thống cảnh báo 4 mức về cơn bão Bavi.
Với sức gió mạnh nhất lên tới 40 m một giây, gần tâm bão.
Dự báo bão Bavi sẽ tiếp tục mạnh lên khi di chuyển về phía Bắc với vận tốc 10 km một giờ.
Và sẽ tiến sát bán đảo Sơn Đông vào sáng 26 tháng 8.
Từ chiều 25 tháng 8 đến sáng 26 tháng 8, mưa to và gió lớn có thể xảy ra.
Tại một số khu vực duyên hải miền đông Trung Quốc.
Trong khi đó, theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA.
Nước này đã được đặt trong tình trạng báo động bão.
Dự báo bão Bavi kèm theo mưa to và gió lớn sẽ tràn vào khu vực Tây Nam của Triều Tiên.
Trong ngày 27 tháng 8.
Trung Quốc và Triều Tiên đưa ra cảnh báo bão trong bối cảnh đang phải hứng chịu.
Những trận lũ lụt nghiêm trọng nhất trong hàng chục năm qua.
Theo số liệu công bố ngày hôm nay của cơ quan thống kê Đức.
Nền kinh tế nước này đã suy giảm ở mức kỷ lục 9,7% trong quý 2.
Do tiêu dùng, đầu tư kinh doanh và xuất khẩu đều giảm mạnh.
Trong thời gian dịch COVID-19 lên đỉnh điểm.
Các dữ liệu của cơ quan thống kê Đức đã cho thấy sự suy giảm mạnh nhất.
Kể từ năm 1970, khi Đức bắt đầu tính GDP hàng quý.
Trong quý 2, tiêu dùng của Đức giảm 10,9%, đầu tư vốn giảm.

Trong khi các hoạt động xây dựng, lĩnh vực được coi là động lực tăng trưởng.
Của nền kinh tế Đức giảm 4,2%. Thâm hụt ngân sách của Đức.
Trong 6 tháng đầu năm lên tới 51,6 tỷ euro, tương đương 60,9 tỷ đô la Mỹ.
Theo đánh giá của cơ quan thống kê, lần đầu tiên kể từ năm 2000.
Nguồn thu ngân sách của chính phủ Đức đã giảm.
Trong khi chính phủ Đức phải dành ra 9,3% GDP cho việc cứu trợ kinh tế.
Hồng Kông, Trung Quốc đã ghi nhận ca tái nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên trên thế giới.
Nhóm nghiên cứu đã xác nhận người đàn ông này không phải bị tái dương tính.
Mà là tái nhiễm SARS-CoV-2 sau hơn 4 tháng được chữa khỏi.
Trường hợp tái nhiễm COVID-19 là một người đàn ông 33 tuổi.
Người này bị nhiễm virus SARS-CoV-2 lần đầu tiên vào cuối tháng 3.
Giữa tháng 4 xuất viện sau khi khỏi bệnh.
Khoảng hơn 4 tháng sau, người này tái nhiễm COVID-19 khi đi du lịch châu Âu.
Đã từng có các báo cáo về những bệnh nhân tái dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, phần lớn được cho là sai sót trong quá trình xét nghiệm.
Hoặc virus vẫn tồn tại trong phổi bệnh nhân.
Nhưng với trường hợp lần này, các nhà nghiên cứu Hồng Kông đã giải mã trình tự gen virus.
Từ hai lần nhiễm của bệnh nhân và nhận thấy rằng chúng không trùng khớp.
Cho thấy lần nhiễm thứ hai không liên quan đến lần nhiễm đầu tiên.
Với sự ghi nhận trường hợp lần này, các chuyên gia sẽ cần nghiên cứu kỹ hơn.
Các phản ứng miễn dịch của bệnh nhân. Hàn Quốc vừa yêu cầu toàn bộ trường học và nhà trẻ ở khu vực Seoul đóng cửa.
Khi nước này chiến đấu với nhiều cụm dịch COVID-19 mới.
Các trường học và nhà trẻ ở Seoul, Incheon và tỉnh Gyeonggi.
Lân cận sẽ chuyển sang học online từ ngày 26 tháng 8 đến 11 tháng 9.
Chỉ riêng các học sinh năm cuối trung học vẫn tiếp tục đến trường.
Để chuẩn bị cho kỳ thi đại học quan trọng đầu tháng 12 tới.
Bộ trưởng Giáo dục Hàn Quốc cho biết trong 2 tuần qua.
Gần 200 học sinh và nhân viên nhà trường đã bị nhiễm SARS-CoV-2.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cam kết với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Lô vaccine ngừa COVID-19 xuất khẩu đầu tiên của Nga sẽ được chuyển tới Belarus.
Trong cuộc điện đàm vào ngày 24 tháng 8.
Như vậy, Belarus sẽ là quốc gia đầu tiên được cung cấp vaccine phòng COVID-19 do Nga sản xuất.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga Putin đã xác nhận rằng.
Người dân Belarus sẽ tham gia vào giai đoạn thứ ba của quá trình thử nghiệm vaccine Sputnik V của Nga.
Giai đoạn thử nghiệm trên người trên cơ sở tự nguyện.